1996, ngày 4 tháng 10 năm 2015, nhằm tiếp tục tuyên truyền sâu rộng các hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Tới các ban ngành đoàn thể và đông đảo tầng lớp nhân dân, với mong muốn mỗi cơ quan tổ chức cá nhân.
Sẽ hành động thiết thực để góp phần đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho chính mình và cộng đồng.
Và nhân kỷ niệm 54 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ và 19 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Tối ngày hôm qua mùng 3 tháng 10, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Và Ban Thanh thiếu niên VTV6, Đài truyền hình Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình giao lưu.
Chúng tôi là lính cứu hỏa để tôn vinh những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong lòng nhân dân.
Tham dự chương trình có đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các tổng cục, các vụ cục, nhà trường và cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương.
Là một mảnh ghép đa sắc về hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong chiến đấu và trong cuộc sống đời thường.
Bất chấp hiểm nguy, khó khăn, thậm chí là đánh đổi cả tính mạng của mình trong cuộc chiến giành lại cuộc sống và sự bình yên cho nhân dân.
Tham dự chương trình giao lưu, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy chia sẻ rất ít về bản thân mình.
Có chăng tất cả chỉ là những câu chuyện về niềm say mê, nhiệt huyết trong công việc.
Kiên cường trong chiến đấu.
Và thầm lặng sau mỗi chiến công của đồng đội, của tất cả những người lính nhận trên vai nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ.
Chúng tôi cũng tự nhận thức nếu như trong hoàn cảnh như vậy, chúng tôi đứng trước những hoàn cảnh nguy cấp như vậy.
Thì chúng tôi cũng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ như các đồng chí đã làm.
Khó khăn và cam go là vậy, nhưng những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Vẫn luôn yêu và tự hào với công việc đã chọn lựa.
Luôn đặt niềm vui và sự an toàn tài sản, tính mạng của người dân lên hàng đầu.
Tinh thần hết lòng hy sinh vì nhân dân chính là ngọn lửa mà những người lính cứu hỏa đã thắp sáng và nối dài qua nhiều thế hệ.
Tôi đã nghỉ hưu 19 năm, cho đến giờ đến dự cái buổi họp mặt hôm nay, ngày truyền thống của lực lượng, chúng tôi vô cùng tự hào.
Bởi vì là lực lượng luôn luôn được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đã trưởng thành lớn mạnh không ngừng.
Có thể nói là người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy là làm cái nhiệm vụ rất vinh quang.
Vào trong đám lửa, những nơi mà người ta cần chạy ra thì chiến sĩ chữa cháy lại phải chạy vào để cứu lấy cái còn trong cái mất, cứu mạng, tính mạng, tài sản của nhân dân.
Đã là một người chiến sĩ công an nhân dân, chúng tôi sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì.
Khi mà Đảng và Tổ quốc, nhân dân cần đến. Và tôi yêu hình ảnh người lính cứu hỏa và đó là nhiệm vụ, công việc mà tôi chọn.
Chương trình cũng đã xây dựng và truyền tải nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo của nhân dân các địa phương trong công tác phối hợp giữ gìn an toàn cháy nổ tại các địa bàn dân cư.
Đây cũng chính là nhân tố góp phần tích cực cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng.
và lực lượng công an nhân dân nói chung đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn xã hội, làm nền tảng vững chắc để phát triển kinh tế, chính trị của nhiều địa phương.
Để hưởng ứng ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ và ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Những ngày qua, nhiều hoạt động đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy tổ chức diễn ra rất sôi nổi. Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh An Giang đã tổ chức đoàn kiểm tra tuyên truyền công tác an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở, các chợ, doanh nghiệp.
Và những nơi có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tại các nơi đến kiểm tra, lực lượng chức năng đã kiểm tra nhắc nhở các cơ sở doanh nghiệp một số nội dung về trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Doanh nghiệp trong việc triển khai các hoạt động phòng cháy chữa cháy, các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy như việc tổ chức lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy, thiết bị báo cháy, chữa cháy.
Qua đó, nhằm phát hiện và khắc phục kịp thời những tồn tại thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Loại trừ những nguyên nhân và điều kiện gây cháy, đảm bảo tính mạng cho người lao động và tài sản của doanh nghiệp.
Tại tỉnh Quảng Nam, với tình huống giả định đám cháy xảy ra do bà con tiểu thương trước khi ra về đã thắp hương và đóng quầy hàng.
Ban quản lý chợ khi đi tuần tra phát hiện đã nhanh chóng báo động tập trung chữa cháy tại chỗ.
Đồng thời cấp báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy đến cứu chữa.
Ngay sau đó, 8 xe chữa cháy, một xe chỉ huy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Cùng các đơn vị phối hợp đã được huy động đến hiện trường để triển khai công tác chữa cháy.
Nhanh chóng cứu người, cứu tài sản, tránh để thiệt hại lớn cho bà con.
Buổi diễn tập do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Ban quản lý chợ Tam Kỳ tổ chức đã trang bị những kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Những kỹ năng thoát hiểm và dập tắt đám cháy cho bà con tiểu thương tại nhiều khu chợ lớn trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công ty thuốc lá Bến Tre.
Cũng đã tổ chức thực tập phương án chữa cháy tại công ty.
Với tình huống giả định, do chập điện gây cháy một góc phân xưởng sản xuất và ngọn lửa đang cháy lan sang những phần còn lại của phân xưởng này.
Khi phát hiện đám cháy, lực lượng bảo vệ của công ty nhanh chóng ngắt điện trong phân xưởng.
Và điện báo cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, đồng thời tổ chức khống chế ngọn lửa bằng các phương tiện hiện có.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng đưa 4 xe chữa cháy.
Cùng 30 cán bộ chiến sĩ kịp thời có mặt tại hiện trường để phối hợp dập tắt đám cháy.
Và triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ và vận chuyển hàng hóa đến nơi an toàn.
Đây là hoạt động giúp lực lượng chữa cháy tại chỗ nâng cao kỹ năng sử dụng các phương tiện chữa cháy hiện có.
Và kinh nghiệm trong phối hợp với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hôm nay Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10.
Sẽ chính thức khai mạc tại Hà Nội. Đây là hoạt động truyền thống và cũng là dịp để những người làm truyền hình.
Trong lực lượng công an nhân dân gặp gỡ trao đổi chương trình truyền hình, chọn ra những tác phẩm chương trình xuất sắc.
Để phục vụ khán giả truyền hình trong cả nước. Và cũng là sự kiện chào mừng 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên hoan có sự tham gia của hơn 80.
Đoàn với khoảng 450 cán bộ, chiến sĩ. Đặc biệt, liên hoan năm nay có 12 đơn vị ngoài lực lượng công an nhân dân.
Được mời dự thi, ban tổ chức hy vọng sẽ tăng tính cọ sát và cạnh tranh trong các thể loại.
Nội dung chấm giải bao gồm chương trình chuyên mục, tác phẩm báo chí, chương trình nghệ thuật, chuyên biệt.
Và dẫn chương trình truyền hình.
Ngoài việc chấm giải cho các tác phẩm dự thi, trong khuôn khổ Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 này.
Các cuộc hội thảo về thực hiện các chương trình.
Chuyên mục, tin, phóng sự, chương trình nghệ thuật, chuyên biệt, chương trình phát thanh.
Và giao lưu giữa những người làm truyền hình Công an Nhân dân sẽ được tổ chức để trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm.
Nhằm nâng cao nghiệp vụ chuyên môn của những người làm báo hình trong lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan năm nay còn là dịp để tổng kết và nhìn lại hiệu quả của chính kỳ liên hoan sau 20 năm tổ chức.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 sẽ diễn ra từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 9 tháng 10 năm 2019.
Tại số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội.
Vâng, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 đang đến rất gần.
Và theo kế hoạch, bắt đầu từ sáng ngày 3 tháng 10, các đoàn đăng ký tham gia liên hoan đã có mặt để hoàn tất các thủ tục.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì liên hoan năm nay với việc tăng cả về số lượng và đa dạng về các hình thức thể hiện.
Được đánh giá là sự kiện mong đợi nhất trong năm của đội ngũ những người làm báo hình thuộc lực lượng Công an Nhân dân.
8 giờ sáng ngày 3 tháng 10, những đơn vị đầu tiên về tham dự.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 đã có mặt tại số 1 Lê Đức Thọ, Hà Nội.
Mang theo bao cảm xúc bỡ ngỡ khi lần đầu tiên tham dự.
Thiếu úy Nguyễn Duy Hưng là cán bộ đội tuyên truyền phòng công tác chính trị Công an tỉnh Thái Bình.
Đã nhanh chóng nhận được sự tiếp đón chu đáo từ phía ban tổ chức.
Ngay sau khi đến đây thì chúng tôi được nhận được sự chỉ dẫn của các thành phần trong ban tổ chức.
Và chúng tôi đã nhanh chóng thoát khỏi sự bỡ ngỡ để có thể hoàn thành thủ tục của mình.
Như việc chuyển các file dự thi và đăng ký các thể loại hạng mục và tham gia.
Theo đúng kế hoạch, từ sáng ngày 3 tháng 10, các đơn vị đăng ký tham gia đã đến trước giờ khai mạc.
Nộp tác phẩm dự thi để phục vụ công tác chấm thi.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 sẽ có khoảng gần 80 đoàn tham dự.
Với các tác phẩm thuộc 4 thể loại bao gồm chương trình chuyên mục an ninh trật tự.
Tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Người dẫn chương trình.
Thì đến 17 giờ chiều ngày hôm qua, ban tổ chức đã nhận được khoảng 100 tác phẩm của 25 đoàn tham dự.
Đại diện của lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy thành phố Cần Thơ.
Đây là lần dự thi đầu tiên.
Có hai tác phẩm dự thi, thứ nhất là tác phẩm về cái mô hình 12 trên 1.
Và một cái tác phẩm về gương người tốt việc tốt và tham gia cái chương trình dự MC.
Để tham gia chương trình liên hoan phim lần này.
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 được xem như là ngày hội.
Của đội ngũ làm tuyên truyền của công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các tỉnh, thành phố, các tổng cục, bộ tư lệnh, vụ cục, viện trực thuộc Bộ Công an.
Đặc biệt, liên hoan năm nay với 12 đơn vị ngoài lực lượng công an nhân dân được mời dự thi.
Ban tổ chức hy vọng sẽ tăng tính cọ sát và cạnh tranh trong các thể loại.
Đây là một cơ hội rất lớn để những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân.
Có cơ hội cọ xát, giao lưu, cùng chia sẻ kinh nghiệm để nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Và góp phần trong cái sự nghiệp công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự.
An toàn xã hội.
Mang theo nhiều cảm xúc, mỗi kỳ liên hoan truyền hình Công an Nhân dân đều đánh dấu sự trưởng thành.
Và ngày càng chuyên nghiệp của đội ngũ những người làm báo hình thuộc lực lượng Công an Nhân dân.
Lễ khai mạc Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân toàn quốc lần thứ 10 sẽ chính thức khai mạc.
Vào 20 h 5 phút tối nay và được truyền hình trực tiếp trên sóng INTV.
Thông tin về hoạt động của Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân sẽ được chúng tôi liên tục.
Chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 3 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đơn vị vừa điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên địa bàn xã Lãng Công, huyện Sông Lô.
Trước đó tại tỉnh lộ 307 thuộc xã Lãng Công, huyện Sông Lô, anh Nguyễn Quốc Dân.
Trú tại xã Lãng Công, huyện Sông Lô, bị một nhóm thanh niên gồm bốn đối tượng đánh gây thương tích nhẹ.
Sau đó có một đối tượng cướp của anh Dân một điện thoại di động.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, công an huyện Sông Lô đã tập trung lực lượng điều tra xác minh.
Và nhanh chóng làm rõ thủ phạm cướp điện thoại của anh Dân là Trần Anh Tuấn.
Sinh năm 1996, trú tại xã Đồng Quế, huyện Sông Lô.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Anh Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Lô đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 11 cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Văn Triệu Trường Lâm, sinh năm 1985, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, tên Lâm khai nhận vào khoảng 2 giờ 40 ngày 27 tháng 9.
Có cùng hai người bạn nhậu say rồi cùng nhau thuê phòng tại một khách sạn.
Trên đường Bình Thới, phường 10, quận 11 để nghỉ ngơi và thư giãn.
Đến khoảng 6 giờ, tên Lâm thức dậy và mượn xe máy hiệu Exciter biển số 84H16553 của người bạn.
Rồi đem đi cầm lấy 7 triệu đồng đi chơi game.
Sau đó tên Lâm bỏ nhà sống lang thang khu vực bệnh viện Chợ Rẫy.
Tới ngày 1 tháng 10, sau khi về nhà chơi thì tên Lâm bị công an quận 11 bắt giữ.
Hiện công an quận 11 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố đối tượng Văn Triệu Trường Lâm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với công an xã Tân Thạnh.
Vừa tiến hành kiểm tra và bắt giữ 26 đối tượng trú ở các xã An Phong, Tân Thạnh và Phú Lợi của huyện Thanh Bình.
Đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 4 con gà trống, 4 cặp cửa sắt, cân đồng hồ.
Trên 35 triệu đồng, 35 xe mô tô, 10 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan đến việc đá gà.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình là thông tin từ Công an tỉnh Tây Ninh và Quảng Ngãi đã tiến hành trao trả tài sản cho người dân.
Chiều ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an Tây Ninh đã trao trả 18.000 đô la Mỹ.
Cho bà Ung Suen, 52 tuổi, quốc tịch Campuchia.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4, có hai người đàn ông Việt Nam mang cục vàng 24K.
Nặng hơn 14 gram đến tiệm cầm đồ của bà Ung Su Ên, cầm cố lấy số tiền 18.000 đô la Mỹ.
Khoảng 2 giờ sau, các đối tượng này quay lại chuộc vàng và trả cho bà 100 đô la Mỹ tiền lãi.
Sau đó bọn chúng quay lại tiếp tục cầm vàng cho bà.
Lợi dụng lúc bà Ân mất tập trung, cả hai đã tráo đổi vàng thật thành vàng giả để đưa cho bà lấy 18.000 đô la Mỹ.
Sau đó, bọn chúng nhanh chóng rời khỏi hiện trường và tẩu thoát.
Nhận được công văn phối hợp điều tra của công an nước bạn, Công an tỉnh Tây Ninh đã vào cuộc điều tra.
Xác định được nhóm đối tượng thực hiện vụ lừa đảo nói trên gồm Huỳnh Thanh Tuấn, Phạm Thái Hà và Lê Minh Hùng.
Cùng trú huyện Gò Dầu.
Tại cơ quan công an, bọn chúng đã thừa nhận hành vi lừa đảo của mình và giao nộp lại số tiền 18.000 đô la Mỹ.
Cũng trong chiều qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã tổ chức trao trả 5 triệu đồng bị rơi cho bà Phạm Thị Miên, trú tại xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày, lúc đang làm thủ tục đăng ký làm giấy chứng minh nhân dân tại phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh, bà Miên bị rơi chiếc ví da, bên trong có 5 triệu đồng.
Thượng úy Nguyễn Trọng Tấn đã nhặt được.
Sau đó báo cáo lãnh đạo phòng, tổ chức xác minh trả lại số tiền bị rơi cho nạn nhân.
Không chỉ tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, một số tỉnh miền Trung mà tại thời điểm này ở tỉnh Phú Yên, tình hình bệnh sốt xuất huyết hiện đang có chiều hướng gia tăng.
Hiện toàn tỉnh đã ghi nhận có 21 ổ dịch sốt xuất huyết, tăng 11 ổ dịch so với cùng kỳ năm trước.
Các phương án phòng ngừa căn bệnh này đang được ngành y tế Phú Yên triển khai ở tất cả các địa phương nhằm tránh tình trạng bùng phát sốt xuất huyết.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết gia tăng trở lại trong thời điểm hiện nay, ngành y tế các huyện trong tỉnh Phú Yên đã thực hiện các biện pháp khoanh vùng xử lý ổ dịch, tránh nguy cơ lây lan phát triển thành dịch lớn.
Bên cạnh đó, ngành y tế tỉnh Phú Yên cũng tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng tránh sốt xuất huyết, hạn chế thấp nhất số ca bệnh trong những tháng mùa mưa.

Chỉ trong vòng một tuần, nhưng em Nguyễn Tiến An, sinh viên đang sống tại khu B, ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị trên 30 vết tổn thương do kiến ba khoang tiếp xúc.
Ban đầu là những ban đỏ, mụn nước, mụn mủ, loét nông trên da, rát và ngứa âm ỉ không thành cơn.
Hiện các thương tổn trên tay và chân của An đã dần thuyên giảm.
Nhưng nếu không điều trị đúng cách sẽ để lại sẹo.
Buổi tối ngồi học bài nó tự đậu vô người, nó chạm vô người là bị.
Với lại tối ngủ mắc mùng rồi nhưng mà nó vẫn đi vô đi ra rồi tay chạm trúng mùng này nọ.
Dính vào tay với chân thì để chúng bị dính.
Thì thường là buổi tối mới có, khoảng từ 8 giờ trở đi chứ buổi sáng thì không có.
Khu vực ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh với đặc điểm là khu sinh hoạt biệt lập.
Bao quanh là các đồng trống, đồng cỏ và rừng cây.
Đa phần là vùng ẩm ướt, tạo môi trường thuận lợi cho kiến ba khoang làm tổ.
Khi mưa xuống làm động tổ nên lượng lớn kiến ba khoang bay vào khu vực ký túc xá.
Nhất là vào ban đêm ở những khu có ánh sáng đèn.
Hiện công tác phòng chống kiến ba khoang ở khu ký túc xá đã được ban quản lý chủ động thực hiện từ đầu tháng 9.
Số lượng sinh viên bị viêm da do tiếp xúc kiến ba khoang có giảm đáng kể.
Nhưng mỗi ngày vẫn có thêm những trường hợp sinh viên bị kiến tấn công.
Tôi đã cho in tờ rơi, đã đưa lên các trang web.
Đặc biệt là chúng tôi đưa đến tận phòng các bạn sinh viên những cái sự việc cần thiết nhất.
Để cho các bạn tự vệ trước cái tình trạng kiến ba khoang này.
Về phía chủ động chống thì chúng tôi cũng đã thực hiện phối hợp với lại Trung tâm Y tế Dự phòng của Thủ Đức.
Đã phun thuốc định kỳ theo cái phác đồ của chúng tôi là vòng ngoài, vòng trong.
Để cố gắng hạn chế cái sự tấn công của kiến ba khoang vào ký túc xá.
Theo các chuyên gia, kiến ba khoang có kích thước nhỏ hơn hạt thóc.
Có cánh bay, thân mình thon, dài từ 0,9 đến 1,2 cm.
Loài này thường xuất hiện vào mùa mưa khi có độ ẩm cao.
Trên cơ thể của kiến ba khoang chứa chất độc pederin.
Có độc tính gấp 12 đến 15 lần nọc rắn hổ.
Do chỉ tiếp xúc với một lượng nhỏ và ở ngoài da.
Nên người bị chúng tấn công sẽ có vết thương như bị tạt axit. Mà các bạn bị Lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những số báo đáng chú ý ra trong tuần qua. Thưa quý vị, dịch sốt xuất huyết đang là vấn đề.
Lo ngại ở nhiều nước, được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặc biệt quan tâm. Tại Philippines đã có hơn 80.000 ca mắc và hơn 200 ca tử vong. Còn ở nước ta, dịch này cũng đang bùng phát mạnh với khoảng 30.000 người mắc ca và 20 ca tử vong.
Theo thông tin, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới cho biết.
Đã có 53 tỉnh thành phố có dịch.
Đáng lo ngại là khi Bộ Y tế cho biết dự kiến năm nay dịch sốt xuất huyết sẽ bùng phát mạnh trong cả nước.
Dịch sốt xuất huyết diễn ra với nhiều mức độ, những ca nặng nhập viện, ca nhẹ có thể điều trị tại nhà.
Cơ quan y tế khuyến cáo người bệnh khi có dấu hiệu sốt xuất huyết thì phải nhập viện sớm để điều trị.
Hiện các bệnh viện trên toàn quốc đều đã sẵn sàng tiếp nhận các bệnh nhân nặng.
Chứ không chỉ ở các bệnh viện tuyến trung ương.
Có tới 10 triệu người Việt Nam mang gen bệnh tan máu bẩm sinh.
Nếu người mang gen bệnh này lấy nhau thì 25% con của họ chắc chắn sẽ mắc bệnh.
Thống kê mỗi năm thế giới có chừng khoảng 15.000 trẻ mới sinh mắc bệnh tan máu bẩm sinh.
Và trong đó 2.000 bé ở số này là trẻ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua tỉnh đoàn Vĩnh Phúc phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh Vĩnh Phúc.
Và công ty Honda Việt Nam đã tổ chức lễ phát động chiến dịch an toàn giao thông cùng Honda Việt Nam năm 2019.
Với sự tham dự của hơn 2.000 đoàn viên thanh niên.
Chiến dịch an toàn giao thông Honda Việt Nam năm 2015 với mục đích nâng cao kiến thức an toàn giao thông.
Và kỹ năng lái xe an toàn cho các đoàn viên thanh niên, học sinh trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Tại buổi lễ, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia ghi nhận những kết quả đạt được.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông của tỉnh Vĩnh Phúc và nhấn mạnh trong thời gian tới.
Các cấp, các ban ngành đoàn thể của tỉnh Vĩnh Phúc cần tiếp tục tăng cường tuyên truyền sâu rộng.
Về nguy cơ hiểm họa tai nạn mô tô, xe gắn máy và các biện pháp phòng tránh, hạn chế tai nạn khi tham gia giao thông.
Ban An toàn giao thông tỉnh Bắc Ninh vừa tổ chức hội thi an toàn giao thông tỉnh Bắc Ninh năm 2019.
Với chủ đề cùng chung tay xây dựng một xã hội giao thông an toàn, thân thiện, không tai nạn giao thông.
Vì tính mạng con người là trên hết. Các tuyên truyền viên đến từ 8 đội thi đã có dịp tìm hiểu thêm.
Những kiến thức về luật an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa gắn với liên hệ thực tế tại địa phương.
Bên cạnh đó, với những tiểu phẩm được dàn dựng công phu, có nội dung xoay quanh các chủ đề thời sự.
Về tình trạng vi phạm luật giao thông đã thu hút sự quan tâm theo dõi cổ vũ của các cổ động viên.
Hội thi đã tạo ra một sân chơi bổ ích cho các tuyên truyền viên cơ sở trong việc nâng cao kỹ năng.
Trong tuyên truyền luật an toàn giao thông và góp phần đưa pháp luật an toàn giao thông đi vào cuộc sống.
Sau đây là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại các địa phương mà chúng tôi vừa cập nhật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một xe bán tải chạy trên đường Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5 đã bất ngờ húc văng.
Giải phân cách rồi tông vào tiệm thuốc Bắc Vĩnh Thái Đường tại số 51 đường Trần Hưng Đạo B gây tai nạn.
Vụ tai nạn đã khiến cho hai người phụ nữ bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Kéo theo đó là làm một mảng tường bên phải của ngôi nhà cũng bị húc đổ.
Lực va chạm cũng khiến đầu xe bán tải bị bể nát, kính chắn gió bị nứt.
Tại Quảng Ngãi vào trưa ngày 3 tháng 10, tại km 1062 quốc lộ 1A thuộc thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô.
Vụ tai nạn làm xe ô tô bị hư hỏng phần đầu xe.
Tài xế Lê Thanh Hiền và phụ xe Nguyễn Ngọc Tuấn bị thương nặng, phải chuyển ra Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cấp cứu.
Cùng ngày, một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua ấp Thái Dũng, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Tài xế Nguyễn Hùng Cường điều khiển xe ô tô.
Do chạy với tốc độ cao bị mất lái nên đã lao thẳng vào bà Nguyễn Thị Tuyết Lệ đang dắt xe đạp đi ngược chiều trong lề đường.
Cú tông mạnh khiến bà Lệ hất văng lên lề đường bất tỉnh tại chỗ.
Chiếc xe đạp bị cuốn thẳng vào gầm xe gãy nát.
Chiếc xe ô tô chỉ chịu dừng lại khi tiếp tục tông đổ sập biển báo hiệu giao thông bên lề đường.
Trong những năm qua, trường Trung học phổ thông Châu Thành, phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Được đánh giá là một trong các trường học thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông của thành phố.
Trong nhiều năm trở lại đây, đã không xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào trong học sinh nhà trường.
Có được kết quả như trên là do ban giám hiệu nhà trường đã thực hiện nhiều biện pháp nâng cao ý thức chấp hành luật lệ giao thông.
Xây dựng văn hóa giao thông cho học sinh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV Bà Rịa Vũng Tàu.
Một buổi biểu diễn tiết mục tiểu phẩm tuyên truyền về văn hóa giao thông tại trường Trung học phổ thông Châu Thành.
Phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều đặc biệt, tất cả các tiểu phẩm nói trên từ các khâu xây dựng kịch bản, lên kế hoạch, dàn dựng biểu diễn.
Đều được thực hiện bởi chính các em học sinh.
Mỗi tuần sẽ có một tiết mục được biểu diễn tại lễ sinh hoạt trước cờ vào sáng thứ hai.
Không quá khó hiểu khi hoạt động này đã thực sự tạo được sự hứng thú và tham gia nhiệt tình của học sinh nhà trường.
Bởi ở đó, các em không chỉ được thỏa sức sáng tạo, bày tỏ quan điểm cá nhân của mình.
Mà thông qua đó, những ý thức về chấp hành luật lệ an toàn giao thông cũng đã hình thành nên trong mỗi học sinh một cách rất tự nhiên.
Để hưởng ứng cái tháng an toàn giao thông thì em và các bạn thì cũng muốn mình làm một cái gì đó để góp phần tuyên truyền cho mọi người biết về luật an toàn giao thông.
Nên tụi em đã lên ý tưởng chuẩn bị cũng khá lâu và tập luyện hàng ngày một cách say mê.
Để có thể đưa đến mọi người một tiết mục sâu sắc, và từ đó mọi người có thể am hiểu hơn về luật an toàn giao thông.
Song song với hoạt động nói trên, trong thời gian qua, Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Châu Thành còn thực hiện nhiều biện pháp nâng cao ý thức cho học sinh, phụ huynh cũng như cán bộ công nhân viên nhà trường.
Việc thực hiện công tác tuyên truyền về an toàn giao thông thì là một trong những cái nhiệm vụ rất là quan trọng của nhà trường.
Được cái điều này cho nên là ban giám hiệu nhà trường đã phát động tuyên truyền cho phụ huynh học sinh trong cái buổi họp phụ huynh đầu năm, rồi ký cam kết đối với đoàn trường.
Và đó là những cái hoạt động đối với phụ huynh và các em học sinh mang tính chất tập thể.
Còn đối với từng cá nhân thì những em học sinh nào mà vi phạm thì trường sẽ xử lý rất là nghiêm khắc trong cái xếp loại hạnh kiểm cuối năm.
Tỷ lệ học sinh chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm cao.
Số học sinh vi phạm các quy định của pháp luật về an toàn giao thông giảm theo từng năm.
Những biện pháp quyết liệt sáng tạo như trên đã và đang thực sự tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành động của phụ huynh học sinh.
Với những tiền đề đó, trong năm học an toàn giao thông 2015-2016, trường Trung học phổ thông Châu Thành được kỳ vọng sẽ tiếp tục là điểm sáng trong công tác tuyên truyền, chấp hành luật lệ an toàn giao thông tại địa phương.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi, qua kiểm tra rà soát việc kê khai niêm yết giá cước.
Của các doanh nghiệp vận tải thuộc diện phải kê khai lại giá cước phù hợp với giá nhiên liệu cho thấy, hầu hết các doanh nghiệp vận tải đều đã chủ động kê khai giảm giá cước theo yêu cầu của tỉnh và của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính.
Trên cơ sở hồ sơ kê khai giá cước của các đơn vị vận tải trong năm 2015, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã phối hợp với Sở Tài chính rà soát, kiểm tra tại các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Thì không phát hiện trường hợp vi phạm quy định về niêm yết và tổ chức bán vé không đúng quy định.
Trong năm 2015, tất cả 18 doanh nghiệp vận tải đường bộ trên địa bàn tỉnh thuộc diện phải kê khai giá cước đã thực hiện việc kê khai giá cước theo quy định.
Mức giảm giá cước vận tải giao động từ 1,3% đến 10%.
Riêng bốn hãng taxi tại Quảng Ngãi giảm cước ở mức từ 400.000 đến 600 đồng một km.